Biết vừa triệt phá đường dây mua bán bộ phận cơ thể người, núp bóng việc hiến thận, nhận thận, các đối tượng trong đường dây đã thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng. Bước đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng đã thực hiện 28 giao dịch mua bán tặng thận.
Trong đó có 13 trường hợp đã cấy ghép thành công.
Mỗi trường hợp cần mua thận, các đối tượng ra giá từ 400 triệu cho đến hơn 1,1 tỷ đồng.
Nhưng chỉ trả cho người bán thận từ 260 cho đến 400 triệu đồng, thu lợi bất chính hơn 12 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Bùi Tiến Lực, Nguyễn Thanh Phong, Trần Thanh Hòa và Phan Thanh Hải về tội mua bán bộ phận cơ thể người.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát đã khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thế Phương, trú tại xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Phù Cát đã bắt quả tang Nguyễn Thế Phương đang điều khiển xe máy.
Mang theo hai gói ma túy đá để đi bán cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Phương, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 26 gói ma túy đá.
Và nhiều dụng cụ khác có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy của đối tượng.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng cùng chú tại tỉnh Hưng Yên.
Vừa bị công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương phối hợp với công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Đức Mạnh, Nguyễn Bá Duy và Trương Công Duy.
Trước đó vào tối ngày 21 tháng 10, Trương Công Duy bị công an huyện Bình Giang bắt quả tang.
Khi đang cất giấu một túi ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã làm rõ và bắt giữ Nguyễn Bá Duy và Phạm Đức Mạnh.
Mạnh là đối tượng bán ma túy cho bà Duy.
Sau đó bà Duy chia nhỏ thành hai túi và bán lại một túi cho Công Duy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố Trần Thanh Vũ quê ở tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra và làm rõ về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 10, Trần Thanh Vũ điều khiển xe ô tô lưu thông theo hướng tp Hcm đi Bình Thuận.
Khi đi đến đoạn qua ấp Hưng Thạnh, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, Vũ chuyển sang làn đường hỗn hợp.
Nhưng không chú ý quan sát nên xảy ra va chạm với xe máy khiến người đàn ông điều khiển xe tử vong tại chỗ.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Hà Tuấn Linh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18, ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Két, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên. Và đối tượng Trịnh Quang Hào, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Đỗ Thượng, xã Quang Vinh.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.